Thưa quý vị, Phú Quốc cần có thêm một quyết định 178 mới, trong đó có các cơ chế chính sách đặc thù phát triển Phú Quốc trong giai đoạn mới.
Với quyết tâm xây dựng Phú Quốc thành trung tâm dịch vụ du lịch sinh thái chất lượng cao, du lịch biển đảo tầm cỡ khu vực và quốc tế.
Kết nối với các trung tâm kinh tế lớn trong khu vực và thế giới, khẳng định thương hiệu du lịch Việt Nam trên bản đồ du lịch thế giới.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại hội nghị tổng kết quyết định 178/2004 của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt đề án phát triển tổng thể đảo Phú Quốc đến năm 2010 và tầm nhìn đến năm 2020 vừa diễn ra vào sáng nay tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Cùng tham dự hội nghị có các lãnh đạo các bộ ngành địa phương, các chuyên gia nhà khoa học và doanh nghiệp.
Qua gần 20 năm triển khai thực hiện quyết định số 178, tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt gần 19,6% một năm.
Hầu hết các chỉ tiêu kinh tế xã hội đều tăng, cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng, tăng nhanh tỷ trọng thương mại dịch vụ công nghiệp xây dựng, giảm về nông nghiệp.
Tổng thu ngân sách nhà nước tăng cao qua các năm, đóng góp lớn cho ngân sách chung của tỉnh.
Trong 5 năm trở lại đây, Phú Quốc không những tự chủ ngân sách mà còn điều tiết lại cho ngân sách tỉnh.
Từ một địa phương không có dự án đầu tư nào thì đến năm 2023 đã thu hút 321 dự án đầu tư, tổng vốn đầu tư đăng ký trên 412.000 tỷ đồng, chiếm trên 42% tổng số dự án toàn tỉnh.
Hiện Phú Quốc có trên 4.400 doanh nghiệp với số vốn đăng ký trên 142.000 tỷ đồng, tăng gấp 17 lần về số lượng và tăng hơn 383 lần số vốn đăng ký so với năm 2004. Tổng vốn đầu tư xây dựng cơ bản toàn xã hội liên tục tăng qua từng năm, đến năm 2023 đạt 21.615 tỷ đồng, tăng gần 60.

tổng vốn đầu tư xây dựng cơ bản toàn xã hội liên tục tăng qua từ năm hai nghìn bốn đạt hai mươi một sáu trăm mười sáu

Sau khi lắng nghe các ý kiến đóng góp với nhiều ý tưởng hay, mang tầm chiến lược của các đại biểu, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
Ít địa phương nào được Đảng, Nhà nước quan tâm, nhiều chủ trương cơ chế chính sách và tạo điều kiện thuận lợi như Phú Quốc.
Thủ tướng biểu dương nỗ lực và thành tựu đạt được của chính quyền, quân và dân thành phố Phú Quốc nói riêng.
Tỉnh Kiên Giang nói chung trong suốt nhiều năm qua, đóng góp quan trọng vào thành tựu chung của đất nước. Cái ơn thứ nhất là cái tiềm lực.
đóng góp với nhiều ý tưởng hay mang tầm chiến lược của các đại biểu thủ tướng chính phủ phạm minh chính khẳng định
Hay là cao hơn. Cái thứ sáu là thời cơ thuận lợi hay là sau 20 năm phát triển Phú Quốc thực hiện cái quyết định 178 này.
Thì thời cơ thuận lợi của Phú Quốc được nhiều hơn.
Thủ tướng cũng chỉ rõ những tồn tại, hạn chế như sở hữu nhiều lợi thế ở mọi khía cạnh để trở thành một thành phố du lịch đẳng cấp.
Đang sống, song Phú Quốc vẫn chủ yếu phát triển các sản phẩm bất động sản du lịch nghỉ dưỡng về chiều rộng.
Thiếu những sản phẩm thu hút an cư lâu dài chiều sâu.
Chưa tạo được hệ thống sản phẩm du lịch chất lượng cao mang bản sắc riêng, kinh tế biển chưa phát triển đúng tiềm năng, lợi thế.
Hệ thống kết cấu hạ tầng chưa đáp ứng nhu cầu phát triển, quản lý rừng, đất đai, tài nguyên còn bất cập, tình trạng ô nhiễm môi trường, thiếu nước và sóng.
Một bộ phận nhân dân đời sống còn khó khăn khi phải nhường đất cho dự án.
Thủ tướng Phạm Minh Chính mong muốn trong bất kể trạng thái nào, Phú Quốc cũng sẽ giữ được cân bằng để nhận diện ra được những ưu nhược điểm và tìm cách tháo gỡ để phát triển.

một bộ phận nhân dân đời sống còn khó khăn khi phải nhường đất cho dự án
Theo đó, Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch Đầu tư cùng tỉnh Kiên Giang, thành phố Phú Quốc phối hợp chặt chẽ với các bộ, cơ quan liên quan khẩn trương nghiên cứu, xây dựng đề án phát triển tổng thể thành phố Phú Quốc đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Trong đó có các cơ chế chính sách đặc thù phát triển Phú Quốc trong giai đoạn mới, với quyết tâm xây dựng Phú Quốc thành trung tâm dịch vụ du lịch sinh thái chất lượng cao, du lịch biển đảo.
Du lịch biển đảo tầm cỡ khu vực và quốc tế, kết nối với các trung tâm kinh tế lớn trong khu vực và thế giới, khẳng định thương hiệu du lịch Việt Nam trên bản đồ du lịch thế giới.
Phát huy truyền thống phụng đạo yêu nước, hộ quốc an dân của Phật giáo thời Lý Trần trong xây dựng nước Việt Nam phát triển, giàu mạnh, hướng tới hùng cường là chủ đề hội thảo khoa học quốc gia được khai mạc vào sáng nay.
Hội thảo do Ban Hướng dẫn Phật tử Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam phối hợp với Ban Tôn giáo thuộc Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Hội Khoa học Lịch sử Việt Nam tổ chức.
Phật giáo đã có mặt và đồng hành cùng dân tộc Việt Nam trong hơn 20 thế kỷ qua, trải qua các triều đại phong kiến, nhất là thời kỳ Lý 1010-1225, Trần.
Với tinh thần từ bi, trí tuệ, vô ngã, vị tha, Phật giáo đã có sự gắn bó hòa đồng với truyền thống văn hóa bản sắc dân tộc Việt Nam.
Truyền thống phụng đạo yêu nước, hộ quốc an dân của Phật giáo thời Lý Trần thể hiện trên các phương diện kinh tế, chính trị, xã hội, nghệ thuật, kiến trúc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa, hội nhập sâu rộng, việc bảo tồn và phát huy những giá trị di sản tri thức của dân tộc qua các giai đoạn, thời kỳ lịch sử.
Là một nhiệm vụ mang tính chiến lược cho sự phát triển của quốc gia.
Các chư tôn đức giáo phẩm, các nhà khoa học tham dự hội thảo đã chia sẻ ý kiến, trao đổi kết quả nghiên cứu về vai trò của Phật giáo Việt Nam trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đặc biệt trong bối cảnh hội nhập quốc tế, khẳng định Phật giáo đã giữ vai trò quan trọng trong đời sống tín ngưỡng tôn giáo của người Việt Nam.

Các diễn giả đã thảo luận sôi nổi về thực trạng quan hệ Nga-Việt Nam gần đây, đưa ra những giải pháp thúc đẩy quan hệ hai nước trong nhiều lĩnh vực như chính trị, văn hóa, du lịch.
Ngày 30 tháng 3, tại vạch phân định đường biên giới cửa khẩu Mường Khương, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai và Bộ đội Biên phòng khu Mông Tự, Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc đã tổ chức ra quân khởi động tuần tra song phương năm 2024.
Sau khi thống nhất các phương án tuần tra, hai bên đã tiến hành trao đổi sĩ quan liên lạc.
Theo đó, mỗi bên cử hai đồng chí sĩ quan liên lạc sang tuần tra trong đội hình của mỗi bên, cùng tổ chức tuần tra từ cột mốc 145 đến cột mốc 130.
Các đơn vị tuần tra cũng tuyên truyền phổ biến pháp luật cho cư dân hai bên biên giới.
Hoạt động tuần tra song phương giữa Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai Việt Nam và Bộ đội Biên phòng khu Mông Tự Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc đã trở thành một trong những điểm sáng trong công tác đối ngoại biên phòng.
Thông qua hoạt động này, lực lượng bảo vệ biên giới Việt Nam và Trung Quốc đã cùng nhau thúc đẩy, thắt chặt tình đoàn kết hữu nghị giữa hai nước, tạo sự tin tưởng, tăng cường hiểu biết lẫn nhau, góp phần xây dựng khu vực biên giới hữu nghị hợp tác và ngày càng phát triển.